Sau khi con tôi lập gia đình không lâu thì chồng tôi mất. His family tried a lot on my own. Từ bấy đến giờ đã 30 năm rồi. It is God's grace and His wish that I be here in Vrindavan. Những người thân trong gia đình tôi muốn giết tôi. Họ rượt đuổi theo tôi bằng xe máy. Họ đánh tôi và nói tôi là nghiệp chướng. Shortly after my children got married, my husband died. Vì tôi mà chồng tôi chết. Vì thế tôi phải trốn đi. This was 30 years ago.
Sau khi lang thang qua rất nhiều nơi ở Ấn Độ, cuối cùng bà Dulari Bai, 70 tuổi, đã chọn thành phố Vrindavan là nơi ở của mình cho đến cuối đời và bà đã sống ở đây 15 năm qua.
Ở đây chúng tôi không sợ gì cả, chúng tôi tập hợp với nhau thành từng nhóm và nương tựa vào nhau, không ai làm hại chúng tôi.
Vrindavan có gần 5.000 đền thờ, thu hút rất đông tín đồ Hindu giáo tới hành lễ. Xen lẫn giữa những dòng người đông đúc này có khá nhiều bà góa đến từ khắp nơi trên đất nước Ấn Độ.
Từ những phụ nữ mới cưới, những bà mẹ đang trong độ tuổi thanh xuân, đến những bà lão già cả đến mức.
Không thể đi lại.
Đến nương thân ở Vrindavan, đa số góa phụ phải sống vạ vật trên đường phố hay trong những túp lều tạm bợ và xin của bố thí từ những người hành hương.
Tại nhiều đền thờ, những bữa ăn được phát miễn phí từ 7 giờ sáng.
Và khi màn đêm buông xuống, nơi ngủ của bà Durari chỉ là trên một tấm khăn nhỏ ở trước cửa một đền thờ.
Nhưng bà không cô đơn.
Ở thành phố này có tới hơn 20.000 người phụ nữ giống như bà.
Và hầu hết những phụ nữ này đều nói rằng họ thà sống như thế này còn hơn là phải trở về quê nhà.
Không có gia đình để nương tựa, họ sống dựa vào nhau và vào đức tin mạnh mẽ được thần Krishna che chở.
Năm nay, bà Grita Manda, 63 tuổi, đến từ Tây Bengal.
Chồng bà mất cách đây 40 năm, để lại cho bà không gì khác ngoài ba đứa con thơ.
Sau khi các con trưởng thành và lập gia đình thì bà không còn cần thiết.
Đối với các con của bà nữa.
Khi con trai tôi vắng nhà, con dâu tôi đã đe dọa tôi, thậm chí là đánh tôi.
Nó không cho tôi ăn uống.
Nó nói rằng tôi không làm ra tiền thì tại sao chúng phải nuôi tôi.
Hàng xóm ai cũng xa lánh tôi.
Tôi không thể chịu đựng được nữa, thậm chí là đã có ý định tự tử.
Tôi phải lựa chọn, hoặc là tự giết mình, hoặc là trông cậy vào sự cứu vớt của thần Krishna.
Cuối cùng tôi đã lên tàu và sẽ không bao giờ trở về quê nữa.
Mặc dù hủ tục Sati buộc phụ nữ phải nhảy vào giàn thiêu xác chồng bị bãi bỏ từ năm 1800.
Song cho tới nay, các góa phụ Hindu vẫn phải tuân theo rất nhiều quy định truyền thống.
Chẳng hạn như không được tái hôn, không được đeo đồ trang sức, phải cạo đầu, mặc trang phục sari màu trắng hay phải kiêng ăn thịt.
Thậm chí ở nhiều nơi ở Ấn Độ, các góa phụ bị coi là điểm xấu, mang tai họa đến cho gia đình, đặc biệt là gia đình nhà chồng.
Vì thế để tránh tai ương, các góa phụ thường bị đuổi ra khỏi nhà.
Bị ghẻ lạnh, thậm chí là bởi ngay cả cha mẹ ruột hay con đẻ của mình.
Và dù đạo luật tái hôn của các góa phụ Hindu năm 1856 và đạo luật thừa kế Hindu năm 1956 trao cho phụ nữ các quyền thừa kế như đàn ông.
Nhưng những quyền lợi này hiếm khi được đưa vào áp dụng trong thực tế.
Do phụ nữ thường kết hôn rất sớm, thay vì được học hành đến nơi đến chốn.
Họ thường thiếu kỹ năng hay kiến thức để tự lo liệu về kinh tế và đấu tranh cho các.

Bên cạnh các hủ tục truyền thống thì sự đói nghèo cũng đã đẩy nhiều phụ nữ vào bước đường cùng.
Một phụ nữ dù có tiền hay có tiếng nói trong gia đình thì tất cả cũng đều bị mất đi khi cô ta trở thành góa phụ.
Ngày hôm trước cô ta còn là người vợ, người mẹ được tôn kính trong gia đình.
Nhưng ngày hôm sau, cô ta có thể đã là một góa phụ bị ghẻ lạnh và trắng tay.
Trên khắp đường phố của.
trên khắp đường phố của vrindavan người ta bắt gặp vô số quá phụ
Số phụ nữ với đôi mắt buồn và câu chuyện của họ tương tự như chuyện của bà Dulari hay Greta.
Họ phải chạy trốn khỏi sự sỉ nhục khắc nghiệt của người thân, cộng đồng tẩy chay sau cái chết của chồng mình.
Những góa phụ ở Vrindavan sống và chết trong lặng lẽ với một sự thật phũ phàng rằng sẽ không còn dịp nhìn thấy bất kỳ một người thân nào.
Tại thành phố thánh địa Vrindavan, người dân địa phương và khách hành hương có thể giúp các bà góa những bữa ăn đạm bạc qua ngày.
Chỗ ở cho họ mới là vấn đề lớn. Hiện ở thành phố mới chỉ có 5 nhà tình thương dành cho các góa phụ và số người được ở đây là quá ít so với con số khoảng 20.000 người.
Những nơi ở này cũng hết sức tồi tàn và có thể gọi đó là những túp lều rất đơn sơ.
Tuy nhiên, cũng không có con số thống kê chính thức số người được ở đây.
Nhiều bà góa ở đây kết hôn từ khi mới 5, 7 tuổi và chồng mất khi họ mới đôi mươi.
Nhưng cũng không ít người cảm thấy hạnh phúc.
Vì ít ra họ còn có một nơi để gọi là nhà.
Chúng tôi có thể làm gì được đây?
Tôi không bao giờ nghĩ rằng một ngày nào đó tôi sẽ phải đi ăn xin.
Nhưng khi chồng tôi qua đời, tôi bị người thân ném ra khỏi nhà.
Thà có một ông chồng tồi tệ còn hơn là trở thành góa phụ.
Và đương nhiên, số tiền mà những quả phụ này tích cóp được sẽ chẳng bao giờ đủ để họ tự chi trả cho đám tang của mình.
Khi họ qua đời, những người cùng cảnh ngộ sẽ chẳng còn cách nào khác.
Là để xác họ trôi theo dòng sông thiêng.
Đây thực sự là một vấn đề khiến nhà chức trách địa phương phải đau đầu.
Không có đủ nơi ở cho họ nên chúng tôi không thể quản lý được họ.
Số liệu duy nhất mà chúng tôi có được là từ báo cáo của các địa phương.
Nhưng thường thì những con số này mà chúng tôi nhận được không chính xác.
Bang Andhra Pradesh và Tây Bengal có tỷ lệ góa phụ cao nhất tại Ấn Độ.
Chủ yếu là do ở đây người dân phản đối việc tái hôn.
Báo cáo của Ủy ban Quốc gia về Phụ nữ cho thấy 74% các quả phụ nghèo sống tại Tây Bengal.
Vấn đề của các góa phụ không phải là một ưu tiên của chính phủ.
Chúng tôi hiện đang cố gắng đẩy mạnh vấn đề này với chính phủ, Ủy ban kế hoạch và tất nhiên là cả Liên Hợp Quốc.
Theo thống kê, Ấn Độ hiện có khoảng trên 40 triệu góa phụ, tương đương 10% dân số nữ.
Chỉ có 28% góa phụ tại Ấn Độ.
Có đủ điều kiện nhận trợ cấp hưu trí khoảng 60 đô la mỗi năm.
Nhưng chưa đến 11% thực sự nhận được khoản tiền này theo đúng quyền lợi.
Tại Vrindavan, mặc dù nhà chức trách đã cho xây các khu dân cư tách biệt dành cho các góa phụ.
Nhiều người vẫn phải trả tiền để ở và theo báo cáo.
Vẫn tồn tại việc người dân địa phương đối xử thô bạo với những người phụ nữ này.
Khi tâm lý của người dân còn nhìn nhận các góa phụ như là điều cực kỳ xui xẻo.
Thì rõ ràng việc dập tắt sự bất công và hủ tục.
Lâu đời này tại Ấn Độ vẫn là một cuộc chiến trường kỳ và khó khăn.
Công việc chính mỗi ngày của những góa phụ ở Vrindavan là đọc kinh.
Và hát những bài hát về mối tình say đắm của thần Krishna và Radha.
Khi đến Vrindavan, nhiều khóa phụ hoàn toàn mất phương hướng, tuyệt vọng và cô đơn.
Không thể phủ nhận, đức tin đã giúp họ đối mặt với những khó khăn trong cuộc sống.
Bên cạnh đó, những người cùng cảnh ngộ.
Từng chút từng chút một bao bọc lấy nhau và tạo dựng nên một cộng đồng riêng.
Người ta nói Vrindavan là nơi để chờ chết.
Nhưng với những người phụ nữ như bà Durali Bai hay bà Greta Manda.
Thì Vrindavan là cánh cửa để bước vào thế giới của các vị thần.
Và họ đang chờ để đến lượt mình sẽ được bước qua cánh cửa đó.
Nhưng trước hết, Vrindavan là nơi ẩn náu an toàn.
Và cứ thế, các góa phụ vẫn đang không ngừng tìm tới đây.